Xin kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin hôm nay, thứ tư ngày 26 tháng 1.
Sau đây chúng tôi xin gửi tới quý vị nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, được anh trai thuê làm giám đốc, Trần Thị Thanh Hương.
Trú tại quận Phú Nhuận, tp Hcm đã ký khống 42 hóa đơn tiếp tay cho đường dây làm khống hồ sơ xuất hàng đi Trung Quốc.
Chiếm đoạt tiền hoàn thuế của nhà nước.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt bị cáo 6 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng từ năm 2000 đến năm 2002, Nguyễn Quang Thuần, giám đốc chi nhánh xuất nhập khẩu Đà Nẵng.
Thuộc Bộ Thương mại, nay là Bộ Công Thương, cùng nhiều cán bộ câu kết lập khống hồ sơ.
Mua hàng nông lâm thủy sản của các cơ sở cá nhân để kê khai nguồn hàng.
Thuần và đồng bọn lập khống hồ sơ xuất khẩu sang Trung Quốc với doanh số gần 300 tỷ đồng.
Chi nhánh xuất nhập khẩu Đà Nẵng đã mua hóa đơn của 17 đơn vị để xin hoàn thuế và chiếm đoạt tiền hoàn thuế 16 tỷ đồng.
Trần Thành Nhân là một đối tượng trong đường dây của Thuần đã lập nên công ty Việt Phương và thuê em gái là bị cáo Hương.
Với lương mỗi tháng là 2,5 triệu đồng chỉ để ký khống hai hợp đồng với giá trị hơn 60 tỷ đồng.
Đến thời điểm bị phát hiện, cả Thuần và đồng bọn đã hợp thức hóa hồ sơ, làm thủ tục để Cục Thuế Đà Nẵng.
Hoàn thuế 1,5 tỷ đồng và chia nhau chiếm đoạt tiền thuế của nhà nước.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Nông vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Đấu tranh và triệt phá một vụ vận chuyển trái phép pháo nổ số lượng lớn.
Cụ thể vào sáng ngày 24 tháng 1, tại khu vực xã Quảng Tín, tỉnh Đắk Nông, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh bắt giữ hai đối tượng trú tại tp Hcm và tỉnh Đắk Nông đang có hành vi.
Trái phép 120 hộp pháo với khối lượng 186 kg. Đây là số tang vật lớn nhất được thu giữ trong các vụ án.
Tàng trữ, mua bán, vận chuyển trái phép pháo nổ trên địa bàn tỉnh Đắk Nông.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo đúng quy định.
Thưa quý vị khán giả, những ngày giáp Tết thì tình hình buôn bán và vận chuyển pháo nổ trái phép.
Ngày càng diễn biến phức tạp. Để đấu tranh và ngăn chặn thì công an tỉnh Quảng Ngãi đã chỉ đạo.
Các phòng nghiệp vụ công an các huyện thành phố đồng loạt ra quân ngăn chặn và phòng chống các hành vi sai phạm về pháo nổ.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn, công an phường Trương Quang Trọng.
Thành phố Quảng Ngãi đã kịp thời phát hiện bắt quả tang đối tượng Trần Văn Hải, chú tổ dân phố Trường Thọ Đông A.
Phường Trương Quang Trọng về hành vi đốt pháo trái phép.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 8 quả pháo tự chế chưa qua sử dụng.
Trước đó, trong đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022, Công an huyện Mộ Đức đã bắt hai vụ vận chuyển pháo trái phép.
Trong đó, khởi tố đối tượng Lê Thanh An ở xã Phổ Phong, thị xã Đức Phổ có hành vi tàng trữ trên 16 kg pháo.

Để phòng ngừa các hành vi mua bán, sử dụng pháo trái phép.
Công an các đơn vị địa phương đã tổ chức hàng trăm lượt tuyên truyền về pháp luật có liên quan đến vũ khí.
vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ cho các cơ sở kinh doanh, đồng thời tổ chức cho chủ cơ sở kinh doanh.
Viết cam kết không vi phạm các quy định của nhà nước về vũ khí, vật liệu nổ.
Bên cạnh công tác tuyên truyền, kiểm tra các cơ sở nghi mua bán trái phép pháo.
Thì chúng tôi đẩy mạnh công tác nắm tình hình, quản lý các đối tượng nghi vấn về các hành vi mua bán trái phép pháo.
Để kịp thời ngăn chặn và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Hoạt động buôn bán, vận chuyển, sử dụng pháo nổ trái phép dự báo còn diễn biến hết sức phức tạp.
Đặc biệt trong thời gian cận kề Tết Nguyên đán.
Điều này đòi hỏi lực lượng chức năng cần đẩy mạnh hơn nữa công tác nắm tình hình địa bàn.
Kiểm tra kiểm soát, kịp thời phát hiện, bắt giữ pháo lậu ngay tại biên giới, ngăn chặn không để pháo xâm nhập vào nội địa.
Thông tư 21/2021 tt bct của Bộ Công Thương cho biết, từ ngày 24 tháng 1 năm 2022.
Sáu cửa khẩu cảng biển sẽ tiếp nhận mặt hàng nhập khẩu ô tô dưới 16 chỗ.
Trong đó cửa khẩu Nghi Sơn là cảng biển thứ 6 được phép nhập khẩu.
Từ ngày 24 tháng 1, Việt Nam nhập khẩu ô tô chở người dưới 16 chỗ chỉ được thực hiện.
Tại 6 cửa khẩu cảng biển, bao gồm cửa khẩu Cái Lân, Quảng Ninh, Nghi Sơn, Thanh Hóa, Hải Phòng, Đà Nẵng.
Thành phố Hồ Chí Minh và Bà Rịa Vũng Tàu.
Quy định này được lý giải do ô tô dưới 16 chỗ là mặt hàng đặc thù, vận chuyển bằng tàu chuyên dụng.
Nên công tác xếp dỡ và thông quan cần bố trí kho bãi, cảng biển phù hợp.
Quy định này nhằm đáp ứng yêu cầu về kiểm hóa, thống kê xuất nhập khẩu cũng như thuận tiện cho dịch vụ logistics của nhà nhập khẩu.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Hàng nghìn cây đào ở miền Bắc được người bán đưa về thành phố Hồ Chí Minh phục vụ nhu cầu mùa Tết Nhâm Dần.
Đào giống Nhật Tân được trồng trên đất Nam Định rồi đi xe tải lạnh vào thành phố Hồ Chí Minh bán Tết.
Cành đào năm nay rẻ hơn so với năm ngoái, khoảng 800.000 đồng. Gốc chung có giá dao động khoảng từ 1.300.000 đồng trở lên.
Ngày sát Tết, lượng khách chơi hoa đào tăng cao, không khí mua bán cũng tấp nập hơn.
Thông tin từ Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại Tp Hcm cho biết, từ cuối tuần qua.
Hai nhóm hàng hóa có sức mua bật tăng mạnh so với tuần trước là nhóm các loại trái cây nội địa.
Và nhóm các mặt hàng thực phẩm bổ dưỡng, mứt Tết với mức tăng hơn 50%.
Những ngày giáp Tết Nguyên đán 2022, các cửa hàng khuyến mại rầm rộ cuối năm với mức giảm giá lên tới 80.
Tuy nhiên, theo khảo sát, nhiều tuyến phố thời trang như Chùa Bộc, Phạm Ngọc Thạch, Hàng Ngang, Hàng Đào.
Và các trung tâm mua sắm, lượng khách tới xem và mua hàng không nhiều, người bán than trời vì ế.
Thị trường chuối phục vụ Tết ở tỉnh Khánh Hòa vào thời điểm sôi động nhất.
Nhằm đáp ứng nhu cầu trang trí bàn thờ gia tiên theo phong tục của người Việt.
Chuối mốc là giống được bán nhiều nhất để phục vụ thị trường Tết.
Chuối được trồng trên các sườn núi ở các huyện Cam Lâm, Diên Khánh, Khánh Sơn.
Thương lái ở khắp miền Trung đã tìm đến hối hả thu mua, kịp vận chuyển đưa ra thị trường.
Thưa quý vị, cận Tết Nguyên đán thì nhu cầu đổi tiền mới, tiền lẻ của người dân lại tăng lên đột biến.
Và nắm được điều này thì một số trang mạng cung cấp dịch vụ đổi tiền đã hoạt động rầm rộ và công khai.
Tuy nhiên thì với những giao dịch dễ dàng qua mạng thì việc đổi tiền lẻ hiện đang tiềm ẩn rất nhiều rủi ro.
Sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên thời sự.
Là người làm kinh doanh các dịch vụ đồ uống vào những dịp.
Tết như thế này, chị Nguyễn Thị Quỳnh Mai lại mong muốn được sử dụng những đồng tiền lẻ mới qua dịch vụ đổi tiền trên mạng.
Để mừng tuổi con cháu và những người thân của mình.
Đổi tiền mới này nó cũng nhiều người có nhu cầu.
Mình thấy là có đôi khi cái phí nó hơi là cao, có thể đổi 3 triệu thì chỉ nhận được về 2 triệu 6 tiền mới thôi.
Thế và có những khi còn bị rủi ro là còn dính tiền giả.
Mình cũng khá là băn khoăn trong cái vấn đề này.
Nhất thiết là phải cần cái đồng tiền mới của ngân hàng nguyên series đâu, mà mình có thể dùng cái tiền mà nó cũng tương đối mới là được rồi.
Chỉ cần gõ từ khóa đổi tiền lẻ trên các công cụ tìm kiếm, hàng chục website cung cấp dịch vụ này sẽ hiện ra.
Cũng giống như chị Mai, qua trao đổi với phóng viên, chị Trần Thị Thùy Linh đã có chia sẻ cụ thể về vấn đề đổi tiền mới, tiền lẻ trong dịp Tết.
Tìm hiểu trên mạng, cụ thể các kênh mạng xã hội để đổi chút tiền lẻ để gia đình dùng. Nên là tôi nghĩ là.
Vì số lượng người muốn đổi tiền lẻ quá là nhiều ấy ạ. Cho nên là cũng nhân cơ hội này là nhiều người họ trà trộn vào trong những cái xấp tiền lẻ mới có lẫn những đồng tiền giả.
Nhưng mà vì là ngày Tết ngày nhất cũng bận rộn và nhiều công việc ấy, số lượng cũng là không nhiều, cho nên là tôi cũng bỏ qua.
Vâng, trên thực tế thì việc đổi tiền lẻ và tiền mới qua mạng tiềm ẩn nguy cơ lừa đảo rất cao bởi nhiều trang web đổi tiền không có địa chỉ rõ ràng và thường yêu cầu khách hàng là phải chuyển khoản trước, nên không ít người đã bị mất tiền khi chưa nhận được tiền mới và tiền lẻ.
Đa phần thường bị rút ruột hoặc là cháo tiền giả.
Trong tiểu mục Cảnh giác ngày hôm nay, phóng viên Nguyễn Hương đã có cuộc trao đổi với ông Cao Sĩ Kiêm, nguyên thống đốc Ngân hàng Nhà nước để hiểu rõ hơn về câu chuyện này.
Trước nhu cầu đổi tiền lẻ, tiền mới dịp cuối năm của người dân tăng cao, một số người đã kinh doanh dịch vụ đổi tiền hưởng phần trăm chênh lệch quá cao, thậm chí có một số đối tượng còn đi lừa đảo dựa vào chiêu thức đổi tiền dịp Tết.
Vậy ông có suy nghĩ gì về thực trạng này?
Có người thì người ta đã lợi dụng cái này, ta buôn tiền, ta an ninh chênh lệch. Đây là một cái hiện tượng nó rất không hay và nó tạo nên một cái không lành mạnh trong cái xã hội.
Và nó tạo nên cái phân phối lại cái thu nhập nó không hợp lý. Cho nên là ngân hàng nhà nước cũng như các cơ quan ấy, chức năng ấy là đang có cái tuyên truyền giải thích, hạn chế quản lý để cho cái này nó giảm bớt đi.
Và cái chỗ nào thật cần thiết thì mới đáp ứng, để tránh những cái tiêu cực cho cái việc mà có thể khan hiếm tiền mà ra cái lợi dụng.
Nó buôn đi buôn lại.
Cái thứ hai là những người mà thu nhập thấp với những người mà cần cái này là số lượng rất đông.
Cho nên là nếu mà nó bị trao đi đổi lại mà ăn chênh lệch qua một cái tầng lớp trung gian thì nó tạo nên một cái thu nhập không hợp lý.
Và nó tạo nên một cái sự không công bằng trong xã hội.
Cho nên cái tư tưởng chung là phải quản lý chặt chẽ cái này.
Thưa ông, những hành vi đổi tiền để hưởng.
Chênh lệch, thu phí đổi quá cao trong khi không biết có phải tiền thật hay không.
Đều là vi phạm quy định trong pháp luật của lĩnh vực ngân hàng.
Ông nhìn nhận vấn đề này ra sao?
Chứ cái việc mà nó một là đổi tiền anh chênh lệch.
Hai là tuồn tiền giả vào.
Đây là một hình thức phạm pháp.
Mà đã phạm pháp rồi phải quản lý rất chặt và phải xử lý rất nghiêm.
Và muốn xử lý và quản lý được cái này thì trước hết là người dân phải được giác ngộ.
Phải được nhận thức.
Những cái việc cần làm với những việc không được làm.
Cái thứ hai là các cơ quan quản lý, các cơ quan chức năng phải có cái kiểm tra, kiểm soát thường xuyên.
Để mà ngăn chặn những cái hiện tượng có thể lợi dụng.
Để xử lý ngay những cái hiện tượng mà nó làm cho không lành mạnh trong những cái hoạt động này.
Hoặc là xử lý những hiện tượng vi phạm pháp luật.
Ông có khuyến cáo gì với người dân về việc đổi tiền lẻ trong dịp Tết?
Để tránh những rủi ro có thể xảy ra như sập bẫy tiền giả, lừa đảo hay không?
Hiện nay và đặc biệt là mấy năm gần đây thì ngân hàng nhà nước cũng đã có cái cho phép.
Hoặc là có thực hiện cái mừng tuổi qua cái tài khoản.
Là qua cái online, qua thanh toán, qua không dùng tiền mặt.
Cho nên nó cũng tránh được những cái mà lợi dụng.
Mà nó tránh được cái tung tiền giả ra.
Xin cảm ơn ông đã tham gia cuộc trao đổi.
Vâng, mới đây thì chính phủ đã tăng cường công tác quản lý.
Điều hành nhằm bình ổn giá cả thị trường.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội dịp Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Theo đó thì yêu cầu Ngân hàng Nhà nước tổ chức tốt công tác điều hòa.
Và cung ứng tiền mặt cho nền kinh tế.
Phối hợp với các cơ quan chức năng tăng cường kiểm tra.
Kịp thời xử lý các hoạt động mua bán ngoại tệ.
Dịch vụ đổi tiền mặt mệnh giá nhỏ không đúng quy định của pháp luật.
Cũng như là lợi dụng việc đổi tiền để lừa đảo, sử dụng tiền giả.
Vâng thưa quý vị, theo xu hướng mua sắm cho những ngày Tết cổ truyền.
Những năm gần đây bắt đầu có nhiều chuyển dịch.
Nhất là trong đợt dịch Covid như là hiện nay.
Thì người dân không phải tốn quá nhiều thời gian đi chợ.
Nhưng vẫn có một mâm cỗ thịnh soạn nhờ dịch vụ đặt cỗ Tết.
Mâm cỗ 8 món chuẩn vị Bắc được chuẩn bị cầu kỳ, kỹ lưỡng.
Giá chỉ khoảng 1 triệu đồng là sản phẩm chủ đạo của nhà hàng này.
Trong những ngày cận Tết.
Mỗi ngày, cửa hàng chị Vũ Kiều Trang nhận được hàng chục đơn hàng.
Riêng ngày cúng ông Công ông Táo vừa qua.
Cửa hàng gần như quá tải do lượng đơn lên đến 100 mâm cỗ.
Mọi người ai cũng bận rộn hơn, họ sẽ hướng đến để đặt các cái dịch vụ.
Mang về như này vừa tiết kiệm thời gian vừa đảm bảo được sức khỏe.
Rồi đảm bảo được dinh dưỡng, tất cả các cái thứ đấy.
Bởi vì khi mà trong một cái mâm cỗ của mình.
Bao giờ mình cũng tính các cái hàm lượng protein hay là rau củ quả.
Các thứ để cân bằng cân đối trong một cái mâm cỗ.
Ngoài yếu tố chất lượng, giá cả.
Giao hàng đúng giờ cũng là yêu cầu quan trọng của người tiêu dùng.
Cơ sở đặt cỗ cúng Tết của anh Trần Anh Dũng cam kết sẽ chuyển đơn hàng cho khách.
Trong vòng 2 tiếng kể từ khi đặt cỗ.
Năm nay là tăng lên khoảng 2 đến 30% so với năm ngoái.
Là cái nhu cầu mọi người muốn đặt về nhà.
Và cái thứ nhất là bây giờ là mọi người không có thời gian.
Và cái thứ hai là giao dịch thì mọi người đặt này cũng rất là tiện.
Hiện các cơ sở sản xuất vẫn tiếp tục nhận đơn.
Cho đến ngày.
Thừa, một số cơ sở nhận đơn trong ngày mùng 1 Tết.
Người tiêu dùng nên lựa chọn cơ sở làm cỗ uy tín.
Đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm để có ngày Tết trọn vẹn.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Hẹn gặp lại quý vị trong khung giờ này ngày mai.